Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn gửi các quận ủy, huyện ủy, đảng ủy cấp cơ sở trực thuộc thành ủy.
Các ban thành ủy, ủy ban kiểm tra thành ủy, các đảng đoàn, ban cán sự đảng.
Ban Thường vụ Thành đoàn về việc tạm dừng mọi hoạt động hội họp trên 20 người.
Ban Thường vụ Thành ủy yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng, cơ quan đơn vị tạm hoãn tổ chức các hoạt động.
Kể từ giờ ngày 28 tháng 3 năm 2020 cho đến khi có chỉ đạo mới.
Các hoạt động cụ thể gồm đại hội chi bộ trực thuộc Đảng bộ, bộ phận, Đảng bộ cơ sở, đại hội chi bộ, Đảng bộ cơ sở.
Trực thuộc các quận ủy, huyện ủy, đảng ủy trực thuộc thành ủy.
Cùng với đó là các cuộc họp, hội nghị chưa thật sự cấp bách.
Đối với cuộc hội họp, hội nghị cần thiết, bắt buộc phải tổ chức, các cơ quan đơn vị phải áp dụng hình thức trực tuyến.
Hoặc bảo đảm mỗi phòng họp không quá 20 người cùng với các giải pháp phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Theo đúng quy định, đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.
Các kỳ sinh hoạt tri bộ trên 10 đảng viên triển khai bằng hình thức cung cấp thông tin bằng văn bản.
Dự thảo nghị quyết đến từng đảng viên để lấy ý kiến và thống nhất thực hiện.
Cùng với đó, ngày 28 tháng 3, thành phố sẽ tiến hành xử phạt vi phạm hành chính đối với những hành vi không đeo khẩu trang.
Nơi công cộng, không thực hiện việc cách ly theo yêu cầu của cơ quan thẩm quyền.
Kinh doanh khẩu trang y tế mà không được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.